Sau khi hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của Bộ Y tế ghi nhận hai trường hợp mới nhiễm virus Zika tại Việt Nam.
Trong đó có trường hợp một phụ nữ mang thai tại Bình Dương được phát hiện dương tính với virus Zika.
Ngành y tế tỉnh này đã nhanh chóng triển khai điều tra ca bệnh và giám sát chặt chẽ những trường hợp nghi ngờ.
Và tăng cường các biện pháp giám sát, phát hiện và phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Tại thị xã Thuận An, Trung tâm Y tế thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Viện Pasteur và Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh.
Tiến hành xác minh, điều tra các ổ long quăng, muỗi, lấy mẫu xét nghiệm, giám sát tình hình các bệnh khu vực có dịch xảy ra.
Ca nhiễm virus Zika với bán kính 200 m, đồng thời khoanh vùng xử lý phun hóa chất diệt muỗi trên diện rộng của toàn bộ khu vực nơi có ca nhiễm virus.
Nâng cao công tác phòng chống bệnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thị xã Thuận An.
Đã triển khai cuộc họp và chỉ đạo ngành y tế tại địa phương tiếp tục giám sát tình hình dịch bệnh do virus Zika tại phường Bình Chuẩn.
Nơi có ca nhiễm virus Zika, kịp thời phát hiện và xử lý ngăn chặn dịch bùng phát, tăng cường công tác giám sát vector truyền bệnh.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân cùng tham gia phòng chống dịch bệnh tại cộng đồng.